Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính tới 18 giờ chiều nay ngày 14 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm 18 ca mắc mới COVID-19, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 929 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 14 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 18 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 15 ca tại Đà Nẵng và 2 ca tại Quảng Nam là những trường hợp liên quan tới Đà Nẵng.
Còn một ca tại tp hcm là trường hợp nhập cảnh trái phép vào Việt Nam được cách ly.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 920.
Trong 929 ca mắc, đã có thêm 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 437 ca.
Số ca còn đang điều trị là 471 ca và số ca tử vong là 21 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 172.094 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện năm hai.
Hai mươi hai người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 25.799 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 141.072 người.